Trong vài năm trở lại đây, sự phát triển của mô hình nhà trung cư đã lan sang cả những địa phương mà trước đây tưởng chừng sẽ không thể phát triển mô hình này như Thanh Hóa, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc.
Trong năm 2018, 87% nguồn cung nhà ở của Hà Nội là trung cư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, con số này còn lớn hơn, khoảng 90% với 45.000 căn hộ được đưa ra thị trường.
Sự phát triển như vũ bão của trung cư đã dẫn đến một hệ lụy, đó là những mâu thuẫn tranh chấp ngày càng nhiều.
Cơ quan quản lý và chính quyền địa phương trở nên bị động khi hệ thống văn bản pháp lý liên quan đến quản lý vận hành trung cư được ban hành liên tục nhưng vẫn không theo kịp thực tế.
Cái mô hình ngày càng nó phát triển. Đấy, do vậy mà các cái quy định của nhà nước cũng không theo kịp với cái tình hình thực tế.
Bây giờ lại còn officetel rồi là còn condotel rồi đủ cái thứ trên đời cũng phải quản lý mà chưa có.
Phải nói là chúng ta cũng không theo kịp được.
Bởi vì cái thực tế bao giờ nó cũng đi trước.
Những cái quy định của mình nó lại bất hợp lý hoặc nó chồng chéo hoặc nó không đi vào thực tiễn.
Thì cũng chính cái quy định đó nó lại góp phần thêm cho cái tình hình mà nó lại khó khăn phức tạp thêm trong cái quản lý chung cư.
Hiện nay các cơ quan quản lý nhà nước thì đang là có những cái bối rối, như là vấn đề là các chế tài của chúng ta thông thường là yếu.
Hoặc là quy định trong cái nghị định 139 là chúng ta quy định nó cũng chưa hợp lý.
Chế tài nói chung là yếu.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Xây dựng đã có báo cáo về tình trạng khiếu nại, phản đối chủ đầu tư tại các dự án bất động sản.
Tính đến hết quý 2 năm 2018, trên phạm vi cả nước có 108 dự án xảy ra tranh chấp, khiếu nại giữa cư dân với chủ đầu tư có liên quan đến các hoạt động quản lý, sử dụng, vận hành nhà chung cư.
Tranh chấp liên quan đến phần diện tích sở hữu chung, sở hữu riêng chiếm 37.
Trên 108 dự án.
Tranh chấp liên quan đến kinh phí bảo trì phần sở hữu chung.
39 trên 108 dự án.
Tranh chấp liên quan đến kinh phí quản lý vận hành.
Hai trên 108 dự án.
Tranh chấp liên quan đến chất lượng công trình.
mười ba trên 108 dự án.
Tranh chấp liên quan đến tổ chức hội nghị nhà chung cư lần đầu.
mười bốn trên 108 dự án.
Có thể thấy các tranh chấp, mâu thuẫn chủ yếu phát sinh có liên quan đến phần diện tích sở hữu chung, sở hữu riêng.
Kinh phí bảo trì, kinh phí quản lý, vận hành, chất lượng công trình, tổ chức hội nghị trung cư lần đầu.
Hay vấn đề trách nhiệm, nghĩa vụ cũng như quyền hạn của các bên.
Tại không ít trung cư, những mâu thuẫn bức xúc đã không được giải quyết trong thời gian dài.
Dẫn đến việc người dân có những phản ứng để bảo vệ quyền lợi của mình.

Ban quản trị chung cư. Tòa nhà xuống cấp thì trong vòng 5 năm cái chủ đầu tư phải bảo trì, bảo hành. Thế nhưng mà dột nát rất là nhiều rồi, ẩm mốc, chúng tôi đề nghị không sửa chữa, cứ lần nữa cứ chờ chờ không sửa chữa. Thậm chí bây giờ cái phòng cộng đồng nước chảy, nếu trời mưa chảy như là máy cũng không sửa chữa. Chủ đầu tư hiện tại vẫn tồn đọng các công việc sau, ví dụ như chiếm dụng không trả quỹ bảo trì về cho cư dân. Và hai là yêu cầu của cư dân và ban quản trị là thanh toán tiền lắp đặt hệ thống phát điện, máy phát điện.
Nguyên nhân chính đó là do hệ thống quy định có những bất cập, có những quy định hiện nay được đánh giá là bất khả thi.
Ngay cả với những chủ đầu tư được cho là đang quản lý tốt các trung cư, dự án quy mô lớn.
Cũng vấp phải những vấn đề nan giải, đơn cử như câu chuyện về tính pháp lý của ban quản trị. Cũng là một phần liên quan đến ban quản trị mà bây giờ ở Thành phố Hồ Chí Minh cực kỳ cực kỳ là vướng luôn. Theo quy định ấy, thì ban quản trị ấy, người ta có cái pháp nhân và theo nguyên tắc cái pháp nhân là sẽ phải được làm con dấu. Nhưng mà tất cả các ban quản trị tại Thành phố Hồ Chí Minh khi chúng ta khảo sát ấy, đều không thể làm được con dấu vì công an cho rằng ấy, là Bộ Xây dựng chưa có, với Bộ Công an chưa có hướng dẫn cụ thể. Hà Nội thì đã giải quyết giải đáp vấn đề này rồi, nhưng Thành phố Hồ Chí Minh thì không thể làm con dấu được. Không phải mỗi chủ đầu tư của Vinhome mà tất.
Trong luật nhà ở có quy định là ban quản trị chung cư là được hoạt động theo cái hình thức kiểu như là hội đồng quản trị của một công ty cổ phần.
Hoặc là kiểu ban chủ nhiệm của hợp tác xã và có con dấu riêng, có tài khoản, có tư cách pháp nhân.
Nhưng mà rõ ràng cho tới hôm nay ban quản trị chung cư là chưa làm được con dấu.
Thì cái này phải có một sự phối hợp giữa Bộ Xây dựng với Bộ Công an.
Để giải quyết cấp con dấu cho ban quản trị chung cư.
Hiện nay, ban quản trị được hoạt động theo mô hình ban quản trị của công ty cổ phần và hợp tác xã có tư cách pháp nhân.
Nhưng mà đối chiếu theo quy định của pháp luật dân sự thì hiện ban quản trị là có tư cách pháp nhân không đầy đủ.
Tức là không có tài sản độc lập, không có tổ chức độc lập.
Nên là cái quy định này về ban quản trị có tư cách pháp nhân là đang mâu thuẫn với pháp luật về dân sự.
Tức là ban quản trị không thể có tư cách pháp nhân nếu mà đối sang luật doanh nghiệp và luật pháp luật dân sự.
Luật nhà ở ghi như vậy thôi.
Do vậy cho nên cái hoạt động của ban quản trị ở đây là cũng là một vấn đề.
Liên quan đến mô hình ban quản trị, hiện còn có rất nhiều ý kiến khác nhau.
Đây là một nút thắt quan trọng.
Nếu tìm ra được một mô hình chuẩn mực thì nhiều vấn đề khác trong trung cư cũng sẽ được tháo gỡ.
Để nâng cao cái hiệu quả trong công tác quản lý vận hành nhà chung cư.
Công ty cổ phần đầu tư bất động sản.
Hapulico đề xuất phải tăng cường cái vai trò của chủ đầu tư và công tác quản lý vận hành nhà chung cư.
Gắn trách nhiệm của chủ đầu tư vào cái công tác sau khi bàn giao công trình đưa vào sử dụng.
Và chúng tôi cũng xin đề ra một số cái giải pháp sau.
Thứ nhất, cái giải pháp thứ nhất thì chúng tôi muốn rằng cái chức vụ trưởng ban quản trị của tòa nhà chung cư.
Lên được chỉ định là đại diện của chủ đầu tư, cử tham gia vào ban quản trị.
Tức là chủ đầu tư phải cử người có chuyên môn về xây dựng.
Am hiểu về pháp luật.
Và khi đó trách nhiệm của chủ đầu tư trong quản lý vận hành nhà chung cư cũng sẽ lớn hơn.
Cái ban quản trị hiện nay gọi là doanh nghiệp thì nó cũng không đúng.
Công ty cổ phần hay hợp tác xã nó không phải.
Bởi vì nó không phải là kinh doanh.
Nó chỉ là để quản lý thôi.
Thế nhưng mà cái tiêu chí của người vào ban quản trị thì tôi nghĩ rằng trong luật cần phải chỉnh sửa.
Mà ở đây tôi cũng cho rằng ý kiến của Hapulico nói rằng chủ đầu tư nên là trưởng ban quản trị.
Thì cái này nó hơi phản cảm.
Bởi vì tức là tôi nói như thế này.
Thứ nhất là thế này.
Dự án nó có rất nhiều loại khác nhau.
Có những loại là cái phần sở hữu riêng của chủ đầu tư.
Tức là những tầng văn phòng, tầng thương mại.
Thì nó còn lớn.
Thì trong trường hợp đấy thì còn có thể.
Nhưng mà tốt nhất là phải có cư dân.
Bởi vì cái quyền lợi của cư dân.
Cho nên là chủ đầu tư theo như tôi thấy là luật quy định là phó ban quản trị là hợp lý.
Nguyên nhân không thể không nhắc đến.
Đó là một bộ phận người dân chưa quen với.
Cách sống tại các trung cư.
Khi mà cách sinh hoạt, hành vi của mỗi cư dân, hộ gia đình luôn có những ảnh hưởng đến cộng đồng.
Từ những việc đơn giản như sắp xếp xe ra sao, đổ rác thế nào, đi lại, nói cười, bật loa đài.
Đến việc nuôi chó nuôi mèo cũng ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Nội quy về quản lý sử dụng nhà chung cư.
Thì trong cái nội quy đấy có một phần hành vi bị cấm là cấm chăn thả nuôi gia súc gia cầm trong nhà chung cư.
Cái vấn đề này thực tế là.
Ban quản trị.
Chúng tôi thành lập, khi thành lập cũng có một cái trao đổi là không biết cái phần này gia cầm gia súc này nó có phải nuôi chó không.
Vì đa số là các cư dân đều không muốn nuôi chó nhà chung cư.
Nhưng những người nuôi chó ta bảo là chó không phải gia súc gia cầm.
Tôi nghĩ rằng nếu có ban quản trị này thì cái hành lang pháp lý phải rất rõ ràng.
Bởi vì chính bây giờ chúng tôi đang hoạt động cũng rất khó khăn.
Mặc dù có con dấu, gặp rất nhiều khó khăn.
Vì không, ví dụ như có một cư dân nói, một ban quản trị nói hay là chủ đầu tư nói là về cái việc mà nuôi súc vật đây.
Thế rồi họ cứ mang xe pháo lên, thế bây giờ chúng tôi cũng không phạt được.
Nếu mà phạt là họ sẽ ầm lên ngay.
Thế mà bây giờ nếu làm thì phải có chế tài.
Và tức là các cái văn bản của Bộ Xây dựng ra nó phải chẻ ra từng ý nhỏ thì chúng tôi mới làm được.
Vận hành quản lý nhà trung cư đang là vấn đề bức xúc trong đời sống thực tiễn.
Luật nhà ở quy định rất nhiều vấn đề mà nhà trung cư chỉ là một trong các vấn đề.
Nhiều ý kiến cho rằng cần sớm sửa đổi quy định đến vấn đề này tại luật nhà ở cũng như các nghị định, thông tư có liên quan.
Nếu mà chúng ta không hoàn thiện cái thể chế, sửa luật, sửa nghị định hay sửa thông tư thì nó không có cơ sở pháp lý để giải quyết.
Tôi đề nghị các vấn đề nào mà chúng ta không hài hòa được thì văn bản quy định của chúng ta phải thiên về bảo vệ quyền lợi của người dân.
Tại sao? Thứ nhất, đây là quyền của chủ sở hữu, là quyền cơ bản, quyền quan trọng nhất trong Bộ luật Dân sự.
Và người dân là thông thường là phe yếu thế.
Quan điểm về quản lý vận hành nhà chung cư hiện nay còn khá đa chiều về nhiều vấn đề như tính pháp lý, phương thức hoạt động của ban quản trị, quỹ bảo trì 2%.
Sự tham gia của chủ đầu tư và chính quyền địa phương, phí dịch vụ.
Nhưng cơ bản vẫn phải là hoàn thiện thể chế, tìm ra giải pháp để hòa hợp các lợi ích, giải quyết ổn thỏa các mâu thuẫn và hạn chế được các mâu thuẫn phát sinh.
Chúng ta phải nặng hơn phần chế tài, phải cụ thể hơn phần chế tài.
Và trong đó nên xã hội chúng ta là xã hội văn minh, pháp quyền, cho nên phải dần dần đưa.
Của mình rất thích ra công an, hơi tí gọi công an, hơi một tí gọi là Ủy ban nhân dân, rồi các sở ngành người ta không có nhiệm vụ chức năng này.
Bên cạnh đó thì cũng phải hết sức là tỉnh táo nhìn nhận có rất nhiều vấn đề không phải là vướng mắc từ quy định pháp luật mà là trong công tác thực thi pháp luật.
Quy định pháp luật có nhưng mà các chủ thể có trách nhiệm thực thi pháp luật thực hiện chưa hết trách nhiệm của mình, chưa làm tốt những cái nhiệm vụ.
Mà luật giao thì cái giải pháp chấn chỉnh đây lại không phải là sửa luật mà là phải chấn chỉnh ở công tác thực thi.
Nếp sống văn minh văn hóa của người dân trong trung cư là rất quan trọng, cần từng bước nâng cao và có ý thức để nâng cao.
Những hoạt động giao lưu văn hóa trong trung cư cũng quan trọng bởi chính những hoạt động này sẽ giúp người dân, ban quản trị, chủ đầu tư, đơn vị quản lý có cơ hội hiểu nhau hơn và gần gũi hơn.
Và việc xử lý khi có xảy ra tranh chấp.
Hay vấn đề phát sinh sẽ thuận lợi hơn khi có sự đồng cảm, thấu hiểu.
Người dân phải quen với cái việc là tham khảo, tư vấn các luật sư, các văn phòng luật khi mua bán, khi ký hợp đồng nhà.
Đồng thời là cũng phải quen cái việc khi có tranh chấp hai bên khởi kiện ra tòa.
Và như thế thì trong luật chúng ta phải cài đặt sẵn những cái gọi là chế tài xử lý nó rõ ràng minh bạch để tòa người ta có cơ sở người ta xử lý.
Mô hình quản lý trung cư của Việt Nam hiện nay được đánh giá là tương đồng khi so sánh với các quốc gia trên thế giới, phù hợp với thực tế.
Tuy nhiên, những vấn đề phát sinh đang ngày càng phức tạp, gây bức xúc tại không ít cộng đồng cư dân, cho thấy những quy định pháp luật còn chưa theo kịp diễn tiến của cuộc sống.
Điểm mấu chốt cần có sự thay đổi đó là không nên hành chính hóa các vấn đề liên quan đến quản lý vận hành trung cư.
Cần dân sự hóa các quan hệ này bởi trung cư là một xã hội thu nhỏ.
Với rất nhiều vấn đề liên quan đến cuộc sống hàng ngày của cư dân.
Thêm vào đó, các quy định hiện hành còn thiếu vắng những chế tài.
Đây cũng là yếu tố khiến cho các bên liên quan chưa nhận thức hoặc cố tình không thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ của mình.
Thiếu thiện trí, không dựa trên quyền lợi chung cũng như quy định của pháp luật khi xử lý các vấn đề phát sinh.